Trong bối cảnh kinh tế phát triển, nhu cầu làm đẹp của con người đang được nâng cao.
Điều này đòi hỏi chuyên ngành da liễu phải có những thay đổi để theo kịp với xu hướng này.
Vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội nghị Khoa học Da liễu miền Nam năm 2015.
Đã được tổ chức bởi Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh.
Với chủ đề kết nối chuyên ngành da liễu truyền thống và hiện đại.
Hội nghị đã thu hút sự tham gia của hơn 1.000 chuyên gia quốc tế và trong nước.
Cũng như đại diện 21 bệnh viện khu vực phía Nam.
Tại hội nghị khoa học này, các chuyên gia đã chia sẻ những kết quả đã đạt được trong năm vừa qua.
Cũng như giới thiệu các công nghệ tiên tiến trên thế giới.
Các chuyên gia quốc tế nhận định Việt Nam là một trong những quốc gia ứng dụng nhiều công nghệ của thế giới.
Trong việc làm đẹp cũng như chữa bệnh.
Tại hội nghị, nhiều bài tham luận như điều trị u máu, bước tiến từ cổ điển đến hiện đại.
Cơ sở khoa học của mật ong trong điều trị vết thương và hoạt tính kháng khuẩn.
Laser trẻ hóa da, hành trình từ cổ điển đến hiện đại, v v.
Chứng tỏ xu hướng kết hợp giữa các yếu tố chữa bệnh truyền thống, kinh điển.
Với phương pháp hiện đại để nâng cao hiệu quả trong chữa bệnh.
Mang đặc thù của ngành da liễu Việt Nam.